Tại thành phố Hồ Chí Minh đã khai mạc triển lãm quốc tế lần thứ 10 về công nghệ, thiết bị điện và hội chợ triển lãm quốc tế lần thứ 7 công nghệ sản phẩm tiết kiệm năng lượng và năng lượng xanh.
Nhiều công nghệ thiết bị điện thông minh, giải pháp tiết kiệm năng lượng xanh thân thiện với môi trường đã được giới thiệu tại triển lãm lần này.
Triển lãm thu hút gần 300 gian hàng thuộc 170 doanh nghiệp tham gia giới thiệu các thành tựu công nghệ mới nhất của ngành điện, thiết bị điện, quảng bá sản phẩm, giải pháp tiết kiệm năng lượng và sử dụng nguồn năng lượng xanh.